Phiên điều chỉnh giá xăng dầu đầu tiên của năm 2017, Liên Bộ Công Thương Tài chính đã công bố giá cơ sở điều chỉnh các mặt hàng xăng dầu.
Theo đó, giá xăng RON 92 và E5 vẫn được giữ nguyên so với kỳ điều chỉnh trước, giá các mặt hàng dầu thì tăng nhẹ.
Theo đó, sau khi thực hiện trích lập và chi sử dụng quỹ bình ổn giá xăng dầu, giá các mặt hàng xăng dầu điều chỉnh như sau.
Xăng RON 92 và xăng E5 giữ nguyên mức giá so với kỳ điều chỉnh trước, tương đương mức giá bán phổ biến trên thị trường không cao hơn 17.594 đồng một lít đối với xăng RON 92 và 17.322 đồng đối với xăng E5.
Các mặt hàng dầu tăng nhẹ, trong đó dầu diesel 0,05S tăng 324 đồng một lít, giá bán tăng lên mức 13.757 đồng, dầu hỏa tăng 310 đồng, giá bán tăng lên mức 12.253 đồng.
dầu ma rút một trăm tám mươi cst ba trăm bảy mươi
180 CST 3,5S tăng 493 đồng một kg, giá bán tăng lên mức 11.127 đồng một kg. Mức giá các mặt hàng xăng dầu được điều chỉnh và áp dụng từ 16 giờ ngày hôm nay, mùng 4 tháng 1 năm 2017.